Tra viên có kinh nghiệm phối hợp với công an tỉnh Bình Phước tiến hành điều tra và làm rõ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh trước đó, vào sáng ngày 7 tháng 7.
Người dân phát hiện một vụ trọng án đã xảy ra tại xưởng gỗ Anh Quốc của gia đình ông Lê Văn Mỹ.
Thuộc ấp 2 xã Minh Hưng, huyện Trân Thành, tỉnh Bình Phước.
Tại hiện trường, cơ quan điều tra phát hiện có 6 người đã bị sát hại.
Các bị hại là ông Lê Văn Mỹ cùng vợ là bà Nguyễn Lê Thị Ánh Nga.
Con gái Lê Thị Ánh Linh, con trai Lê Quốc Anh và hai cháu của vợ chồng ông Mỹ là Dư Thị Tố Như và Dư Minh Vĩ.
Bước đầu khám nghiệm hiện trường cho thấy trong ngôi nhà bị lục lọi có dấu hiệu của một vụ cướp của giết người.
Cùng với việc nhanh chóng điều tra làm rõ vụ án, truy bắt đối tượng, ổn định dư luận nhân dân địa phương.
Bộ trưởng Trần Đại Quang đã chỉ đạo công an các địa phương đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tăng cường các biện pháp phòng ngừa xã hội, kịp thời phát hiện và xử lý những vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật các thông tin có liên quan đến vụ án đặc biệt nghiêm trọng này trong các bản tin sau.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Trần Đề Lộc.
Trú tại phường Long Hương, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về hành vi cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, vào sáng ngày 6 tháng 7, Lộc điều khiển xe máy lưu thông trên đường.
Thì phát hiện chị Trần Hoài Tố Như, trú tại thành phố Bà Rịa lưu thông bằng xe máy một mình.
Trong túi áo khoác có chiếc điện thoại di động, Lộc đã điều khiển xe máy chạy theo chị Như.
Khi đến đoạn đường vắng thuộc địa bàn phường 10 thành phố Vũng Tàu, Lộc chạy từ phía sau tới giật chiếc điện thoại của chị Như rồi tẩu thoát.
Ngày 7 tháng 7, đối tượng này liên hệ với nạn nhân yêu cầu mang 8 triệu đồng đến gặp để chuộc lại tài sản.
Chiều cùng ngày, chị Như mang tiền đến một quán cà phê tại địa bàn phường 1 thành phố Vũng Tàu để chuộc lại tài sản.
Tại đây, Lộc đã bị các trinh sát hình sự công an thành phố Vũng Tàu bắt giữ cùng tang vật vụ án là chiếc điện thoại di động iPhone 5.
Còn tại Bắc Kạn, vào khoảng 3 giờ sáng ngày 7 tháng 7, đối tượng Vũ Ngọc Dương sinh năm 1991.
Trú tại tổ 8 phường Minh Khai, thành phố Bắc Kạn, đã đột nhập vào Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn thực hiện hành vi trộm cắp tài sản đã bị bắt giữ.
Khi đối tượng Dương đang.
Móc trộm ví và điện thoại của một bệnh nhân đang điều trị tại khoa lây thì bị người này phát hiện và chi hô.
Ngay lúc đó, đồng chí Nguyễn Quốc Hưng, Trần Hồng Thái, Hoàng Anh Văn là cán bộ của trại tạm giam công an tỉnh Bắc Kạn đang làm nhiệm vụ.
Tại khu vực trên đã đuổi bắt và không chế được đối tượng Dương cùng toàn bộ tăng vật mà hắn vừa trộm được.
Gồm hai điện thoại di động, 1.400.000 đồng, một thẻ ATM.
Vũ Ngọc Dương là đối tượng đã có tiền án về tội trộm cắp tài sản và vừa mới ra tù vào cuối năm 2014.
Hiện công an thành phố Bắc Kạn đã ra lệnh tạm giữ hình sự đối với Dương và đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc. Thưa quý vị và các bạn, đảo Cù Lao Chàm thuộc thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam ngày càng trở thành điểm đến yêu thích của du khách trong và ngoài nước. Đến với Cù Lao
Tràm hôm nay, nhiều ngôi nhà khang trang đã mọc lên san sát, đảo Cù Lao Chàm đã và đang có bước chuyển mình rõ rệt. Nhắc đến Cù Lao Chàm không thể không nhắc đến các lực lượng ngày đêm gìn giữ cho cuộc sống bình yên của người dân nơi đây. Hiện nay, Cù Lao Chàm được biết đến là điểm du lịch hấp dẫn đối với du khách trong và ngoài nước.
Trung bình mỗi ngày có khoảng 700 lượt khách đến với đảo. Cuộc sống của người dân cũng dần có những cải thiện.
Vì thế, việc đảm bảo an ninh trật tự cho người dân và du khách trên đảo vô cùng quan trọng.
Hiểu rõ được điều này, lực lượng công an thành phố Hội An đã phối kết hợp với lực lượng biên phòng cũng như ban quản lý bảo tồn di tích trên đảo.
Thường xuyên kiểm tra, kiểm soát đối với du khách trên đảo.
Kịp thời giải quyết những vấn đề an ninh xảy ra trên đảo.